Nuôi nhốt động vật thuộc danh mục loài nguy cấp quý hiếm được bảo vệ ưu tiên.
Một người dân thuộc phường Xuân An, thành phố Long Khánh, tỉnh Đồng Nai vừa bị công an thành phố Long Khánh lập hồ sơ xử lý.
Trước đó, kiểm tra hành chính nhà ông Huỳnh Thanh Đại, lực lượng công an phát hiện một cá thể rùa biển.
Nghi là đồi mồi đang được nuôi nhốt.
Ông Đại khai con vật được một người thân cho từ năm 2018 nuôi cho tới nay.
Công an thành phố Long Khánh phối hợp với Chi cục Thủy sản Đồng Nai.
Tiến hành bàn giao cá thể rùa biển trên cho trạm bảo tồn động vật hoang dã Dầu Tiếng theo dõi.
Chăm sóc trước khi thả về biển.
Đồn biên phòng cửa khẩu Chi Ma, bộ đội biên phòng tỉnh Lạng Sơn vừa phát hiện và bắt giữ.
Một vụ vận chuyển hơn 1.000 con vịt giống qua biên giới.
Tại đường mòn thuộc thôn Quân Phát, xã Uyên Khoái, huyện Lộc Bình, tỉnh Lạng Sơn.
Tổ công tác phát hiện 5 xe mô tô chở lồng gia cầm từ biên giới vào hướng nội địa Việt Nam.
Phát hiện lực lượng chức năng, các đối tượng bỏ xe lại chạy trốn.
Lực lượng công an đã bắt giữ được một lái xe tên Lộc Văn Thiết.
Phát hiện đối tượng chở theo hơn 1.000 con vịt giống khoảng 3 ngày tuổi.
Lộc khai được thuê chở với tiền công là 350.000 đồng một chuyến.
Kính chào quý vị đang theo dõi Kinh tế Phương Nam.
Thưa quý vị, Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh yêu cầu các đơn vị tổ chức tăng cường lãnh đạo.
Chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ để đảm bảo.
An toàn tuyệt đối tính mạng và tài sản của người dân và nhà nước.
Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh vừa ban hành công văn gửi ban cán sự Đảng ủy, Ủy ban nhân dân thành phố.
Các cơ quan đơn vị, các tổ chức chính trị xã hội trên địa bàn.
Tăng cường chỉ đạo tăng cường công tác phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Chính quyền các địa phương, các sở ban ngành thành phố phải tiếp tục thực hiện.
Có hiệu quả chỉ thị số 14 của Ban Thường vụ Thành ủy và tăng cường lãnh đạo công tác.
Phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ trên địa bàn.
Sở Thông tin và Truyền thông phối hợp với các cơ quan báo chí tăng cường tuyên truyền.
Về phòng cháy chữa cháy, công an thành phố tăng cường công tác kiểm tra.
Kịp thời chấn chỉnh xử lý nghiêm các hành vi vi phạm về phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ trên địa bàn. Công an thành phố tăng cường công tác kiểm tra địa bàn.
Chú trọng các địa bàn có nguy cơ cháy nổ cao như các khu dân cư có mật độ dân số cao.
Chung cư, chung cư cũ, các khu vực phòng trọ công nhân, người lao động.
Các địa phương tăng cường lãnh đạo chỉ đạo công tác phòng cháy chữa cháy.
Cứu nạn cứu hộ trên địa bàn, nhất là đối với các khu dân cư có mật độ dân số cao.
Có hệ thống giao thông nhỏ hẹp, các cao ốc nhà cao tầng, chung cư chung cư cũ.
Phòng trọ lưu trú của công nhân người lao động nghèo, nhà ở kết hợp sản xuất kinh doanh.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối về tính mạng và tài sản của nhân dân và nhà nước.
Xử lý nghiêm các vi phạm.
Vụ cháy chung cư mini ở Khương Hạ, Thanh Xuân, Hà Nội đêm ngày 12 tháng 9 vừa qua. Hiện chỉ còn một người phải thở máy, các trường hợp nặng khác diễn biến tích cực, đặc biệt các bệnh nhi tâm lý đã ổn định, không còn hoảng loạn. Phó giáo sư tiến sĩ Đào Xuân Cơ, giám đốc bệnh viện Bạch Mai cho biết, trong số 27 bệnh nhân mà bệnh viện tiếp nhận điều trị, đến nay chỉ còn một trường hợp nặng phải thở máy. Đó là nam bệnh nhân nhập viện trong tình trạng nguy kịch. Tình hình nạn nhân tiên lượng rất nặng.
Các bác sĩ đang tích cực cứu chữa. Bệnh nhân viêm phổi, tổn thương phổi, suy hô hấp.
Phải can thiệp nhiều kỹ thuật, rửa phổi hàng ngày, làm sạch hết các khói bụi.
Về trường hợp nữ bệnh nhân công tác tại Bệnh viện Bạch Mai đã vượt qua giai đoạn nguy hiểm.
Đến sáng ngày 17 tháng 9, tình trạng bệnh nhân ổn định hơn, đã nhận thức được.
Các trường hợp còn lại đã tỉnh táo, có thể ra viện.
Trong vụ cháy trung cư mini, Bệnh viện Bạch Mai tiếp nhận tổng cộng 27 bệnh nhân.
Người cao tuổi nhất là hơn 80 tuổi, có 8 trẻ em, bé nhất là 8 tháng tuổi.
Tại các bệnh viện khác đang điều trị bệnh nhân là nạn nhân của vụ cháy.
Như Bệnh viện Đại học Y Hà Nội, Bệnh viện Đa khoa Hà Đông, Bệnh viện Đa khoa Sanh Pôn.
Bệnh viện 103 đều cho biết sức khỏe của các bệnh nhân tiến triển tốt, ổn định.
Tuy nhiên, một số trường hợp còn bất ổn tâm lý do người thân đã tử vong.
Cũng liên quan đến vụ cháy đặc biệt nghiêm trọng này, ngày hôm nay.
Công an thành phố Hà Nội cho biết, trong quá trình chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Đã có 5 cán bộ chiến sĩ bị thương.
Cụ thể, 5 cán bộ chiến sĩ bị thương là Nguyễn Quốc Trung, 20 tuổi.
Đội phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Thanh Xuân.
Bùi Trung Hiếu, 22 tuổi, Nguyễn Tuấn Hùng, 20 tuổi, Lê Quang Khải, 24 tuổi.
Và Nguyễn Anh Tuấn, 27 tuổi, cùng là cán bộ đội phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ công an quận Hà Đông.
Sáng nay, Trung tướng Nguyễn Hải Trung, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội.
Đã cùng đại diện lãnh đạo các đơn vị chức năng của công an thành phố.
Tới thăm hỏi động viên 5 cán bộ chiến sĩ bị thương trong khi thực hiện nhiệm vụ.
Và tới hiện trường vụ cháy để kiểm tra đánh giá toàn diện tình hình vụ việc.
Cơ quan điều tra Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao ngày hôm nay cho biết.
Đã bắt tạm giam Vương Minh Trung, trú tại thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng.
Ngày 15 tháng 9, cơ quan điều tra đã đọc lệnh khởi tố bị can, bắt tạm giam đối với Vương Minh Trung.
Đồng thời khám xét nơi làm việc và nhà riêng của Vương Minh Trung.
Trước đó, cơ quan điều tra đã khởi tố vụ án liên quan đến Trung.
Trước khi bị bắt, Trung là chấp hành viên trung cấp, phó tri cục trưởng Tri cục thi hành án dân sự.
Thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Cơ quan chức năng đang điều tra vụ việc và thu giữ một số tài liệu phục vụ điều tra.
Chỉ để trêu chọc người đi đường, bốn thanh niên sinh năm 2006, 2004 thì đã mạo danh tổ công tác 2.
Công an tỉnh Hà Tĩnh để chặn xe của người đi đường.
Sáng nay, Công an huyện Hương Sơn, tỉnh Hà Tĩnh cho biết đơn vị đang tập trung làm rõ hành vi của bốn thanh niên này.
Danh tính của nhóm thanh niên được xác định là Nguyễn Trọng Ninh, Nguyễn Anh Vũ, Bùi Đình Dũng và Nguyễn Minh Phúc.
Những người này khai nhận vào tối ngày 10 tháng 9.
Sau khi đi sinh nhật về, thấy đường vắng nên đã nảy sinh ý định giả danh lực lượng tổ công tác 238 dừng xe của người đi đường.
Đây là lần đầu tiên nhóm này thực hiện hành vi nhằm mục đích trêu chọc người khác, chưa chiếm đoạt tài sản.
Và khi người dân yêu cầu kiểm tra giấy tờ thì tất cả đều lên xe bỏ chạy.
Hiện vụ việc đang được lực lượng chức năng tiến hành điều tra để xử lý theo quy định.
Thời gian qua, Công an thành phố Đà Nẵng đã xử lý nhiều đối tượng có hành vi tàng trữ trái phép, sử dụng súng để giải quyết mâu thuẫn.
Các đối tượng cộng cán, đội đựng thuê hoạt động theo kiểu xã hội đen, sử dụng súng để uy hiếp.
Điều đáng nói, các đối tượng có hành vi tàng trữ sử dụng vũ khí quân dụng và các loại vũ khí khác đều nằm trong độ tuổi thanh thiếu niên, hạn chế hiểu biết về pháp luật.
Ngày 13 tháng 7 năm 2023, cơ quan cảnh sát điều tra công an quận Thanh Khê đã ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam đối với Võ Trần Đình Dương, Trần Viết Hào.
Chế Văn Quốc Tuấn và Tôn Thất Trần Thanh Tú về tội gây rối trật tự công cộng liên quan đến vụ sử dụng súng và hung khí chuẩn bị từ trước để giải quyết mâu thuẫn.
Ngày 15 tháng 9 năm 2023, liên quan đến vụ gây rối trật tự công cộng, cơ quan an ninh điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã ra quyết định khởi tố bị can.
Bắt tạm giam Nguyễn Nhật Tân và Võ Lê Hoàng Tú cùng trú quận Thanh Khê về hành vi tàng trữ, vận chuyển, mua bán trái phép vũ khí quân dụng.